Kính chào quý vị đang theo dõi chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, hôm nay ngày 28 tháng 5, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi gặp gỡ với đại biểu trí thức gồm các nhà khoa học, chuyên gia, doanh nhân tiêu biểu của thành phố.
Nội dung chính của buổi gặp gỡ này là làm thế nào để phát huy hơn nữa giá trị và vai trò đóng góp của đội ngũ trí thức vào sự phát triển chung của thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi gặp gỡ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định, để thành phố Hồ Chí Minh phát triển mạnh mẽ hơn nữa, rất cần những đóng góp trí tuệ.
Quý báu của đội ngũ trí thức thành phố.
Tuy chỉ chiếm 6,8% diện tích, nhưng đất khu vực công nghiệp dịch vụ lại tạo ra giá trị đóng góp hơn 99% GDP toàn thành phố.
Một số bài toán lớn hiện nay của thành phố là phát huy nguồn lực của doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, doanh nghiệp tư nhân và doanh nghiệp nhà nước.
Việc liên kết, hợp tác phát triển hướng đến mục tiêu trở thành đô thị thông minh, nơi đáng sống, nơi đáng đến.
Vấn đề xử lý ô nhiễm môi trường, an ninh trật tự.
Trước những bài toán lớn của thành phố cần giải quyết, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân chỉ rõ, chính quyền phải trong sạch, vững mạnh, cán bộ công chức phải biết lắng nghe dân, biết sợ dân khi dân không hài lòng.
Đảng viên phải gương mẫu, tuân thủ pháp luật, làm theo các nghị quyết của Đảng, biết sợ kỷ luật Đảng, lấy sự hài lòng của người dân làm thước đo đánh giá công việc và đạo đức cán bộ, công chức, đảng viên.
Mặt khác, phát huy tối đa đội ngũ, tri thức, năng lực nghiên cứu và sáng tạo ở thành phố cho sự phát triển của mỗi đơn vị, doanh nghiệp, toàn thành phố và cho cả vùng.
Sáng ngày 28 tháng 5 tại quảng trường mùng 10 tháng 3 thành phố Buôn Ma Thuột, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với tỉnh Đắk Lắk tổ chức lễ ra quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2000.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, các tỉnh và hơn 3.000 đoàn viên thanh niên của các tỉnh thành trong cả nước.
Chiến dịch năm nay được triển khai tại 64 huyện nghèo, trong đó tập trung vào các địa bàn, các xã đặc biệt khó khăn, vùng bãi ngang ven biển và hải đảo.
Nơi cư trú, nơi làm việc, học tập của đoàn viên thanh niên một số đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Ngay sau lễ ra quân, thanh niên tình nguyện đã về các địa phương huyện Chư Mờ Nga, Rông Búc, Buôn Đôn, thị xã Buôn Hồ và thành phố Buôn Ma Thuột.
Để xây dựng các cơ sở hạ tầng kỹ thuật, các công trình thanh niên trên các lĩnh vực kinh tế, xã hội, hỗ trợ cho học sinh nghèo vượt khó học giỏi.
Thăm tặng quà cho các hoạt động vui chơi hè cho thiếu nhi tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa của tỉnh Đắk Lắk.
Thưa quý vị, liên quan đến việc hàng loạt tàu vỏ thép đóng theo Nghị định 67 mới đưa vào sử dụng đã hư hỏng.
Ubnd tỉnh Bình Định vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị đóng tàu khắc phục hư hỏng tàu vỏ thép của ngư dân. Việc sửa chữa phải được hoàn thành trong tháng.
Tỉnh Bình Định yêu cầu công ty Nam Triệu và công ty Đại Nguyên Dương phải có nghĩa vụ sửa chữa các tàu cá do đơn vị mình đóng bị hư hỏng.
Theo hợp đồng đã thỏa thuận với các chủ tàu.
Các đơn vị đóng tàu không được tự ý thay tôn thép vỏ tàu từ loại Hàn Quốc, Nhật Bản sang loại của Trung Quốc mà không được sự chấp thuận của chủ tàu.
Xem xét hoàn trả chi phí thiết kế cho chủ tàu, đồng thời hỗ trợ cho chủ tàu cá bị thiệt hại do nằm bờ.
Không thể ra khơi hoạt động do lỗi của cơ sở đóng tàu.
Trường hợp các đơn vị đóng tàu không thực hiện nghĩa vụ của mình, UBND các địa phương ven biển chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Hướng dẫn các chủ tàu cá, ngư dân các thủ tục pháp lý để tiến hành khởi kiện ra tòa theo quy định pháp luật nhằm bảo vệ quyền lợi chính đáng của ngư dân.
Được biết, các doanh nghiệp đóng tàu đã mời một số chuyên gia trực tiếp kiểm tra từng bộ phận của máy chính tại các tàu vỏ thép bị hỏng.
Để tìm hiểu nguyên nhân gây hư hỏng.
Tổng cục Thủy sản cũng đã tiến hành kiểm tra một số tàu cá vỏ thép của ngư dân tỉnh Bình Định.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 7, mức lương cơ sở dành cho cán bộ, công chức, viên chức hưởng lương từ ngân sách nhà nước.
Bắt đầu được điều chỉnh tăng thêm 90.000 đồng lên mức 1.300.000 đồng một tháng, thay cho mức cũ là 1.210.000 đồng một tháng.
Bộ Nội vụ đã ban hành thông tư 02 hướng dẫn thực hiện mức lương cơ sở 1.300.000 đồng một tháng, áp dụng từ ngày 1 tháng 7.
Đối tượng thụ hưởng là cán bộ, công chức, viên chức, người hưởng lương, phụ cấp và người lao động làm việc trong các cơ quan, tổ chức.
Đơn vị sự nghiệp của Đảng, Nhà nước và cán bộ nhân viên hành chính ở cấp huyện, quận, thị xã, thành phố, các đơn vị hành chính.
Kinh tế đặc biệt, lực lượng vũ trang.
Để có kinh phí thực hiện việc tăng lương tối thiểu cho cán bộ, công nhân viên chức, các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Cơ quan khác ở trung ương sắp xếp trong phạm vi dự toán ngân sách nhà nước được giao.
Phấn đấu tăng nguồn thu sự nghiệp và sử dụng nguồn kinh phí thực hiện cải cách tiền lương chưa sử dụng hết năm 2016 chuyển sang nếu có.
Ngoài ra, lấy nguồn từ tiết kiệm 10% chi thường xuyên hoặc sử dụng 50% nguồn tăng thu ngân sách địa phương thực hiện so với dự toán năm 2015.
thưa quý vị sau gần hai năm triển khai thực hiện luật doanh nghiệp đã tạo ra một khuôn khuôn
Luật doanh nghiệp đã tạo ra một khuôn khổ mới, tiêu chuẩn mới cho công tác quản trị của doanh nghiệp, giúp đơn giản hóa và rút ngắn thời gian về thủ tục hành chính.
Cho phép doanh nghiệp hiện thực hóa quyền tự do kinh doanh những ngành nghề mà pháp luật không cấm theo quy định tại Hiến pháp năm hai nghìn mười ba.
Tính đến tháng 4 năm 2017, cả nước có khoảng 612.000 doanh nghiệp đang hoạt động, trong đó có hơn 39.000 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới với số vốn đăng ký gần 370.000 tỷ đồng, tăng 14% về số doanh nghiệp và tăng 48,9% về số vốn so với cùng kỳ. Có thể nói rằng luật doanh nghiệp mới, mỗi một cái phiên bản mới thì đã có những cải.

Luật mới này là được tự do kinh doanh ở tất cả những ngành nghề mà pháp luật không cấm, rồi cái điều kiện kinh doanh thì quy định rất là rõ ràng.
Và rất nhiều cái nội dung khác nó đã phù hợp hơn với thực tế, nó giải quyết những vấn đề vướng mắc, nó cập nhật, nó hội nhập với thế giới.
Tuy nhiên, dù được coi là luật có nhiều điểm sáng, thể hiện ý chí quyết tâm cải cách, giúp môi trường kinh doanh ở nước ta ngày càng minh bạch.
Thuận lợi, góp phần thúc đẩy sự phát triển của doanh nghiệp.
Tuy nhiên, khi áp dụng vào thực tiễn, có không ít nội dung khiến doanh nghiệp lúng túng, thậm chí trở thành rào cản đối với sự phát triển của các doanh nghiệp.
Có một số điểm cụ thể, tôi nói ví dụ là nhiều khi người ta tranh cãi về cái ý nghĩa của các cái giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh chẳng hạn, nó là cái gì, hay là vấn đề con dấu, hay là định nghĩa pháp nhân, hay là định nghĩa về cái người đại diện là pháp luật của doanh nghiệp, thì những vấn đề đó thực ra mà nói chưa được giải quyết một cách thấu đáo trong luật doanh nghiệp này. Nó còn phản ánh một cái quan niệm còn sơ cứng.
Và thường là xuất phát từ cái lợi ích gọi là quản lý nhà nước của các cơ quan chức năng hơn là đời sống doanh nghiệp thông thường.
Để tháo gỡ những vướng mắc của luật doanh nghiệp, ngay từ bây giờ rất cần một dự thảo để sửa đổi, bổ sung luật doanh nghiệp.
Giúp doanh nghiệp thuận lợi, bình đẳng hơn trong đầu tư, kinh doanh theo khuôn khổ.
Có như vậy mới thiết lập một số cơ chế pháp lý đặc thù đối với từng loại hình, lĩnh vực hoạt động của doanh nghiệp.
Vào khoảng hơn 12 giờ trưa nay, tại khu vực văn phòng công ty cổ phần cáp điện và hệ thống LS Vina.
Phường Sở Dầu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã bùng phát một đám cháy lớn. Rất may là không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hải Phòng.
Đã có mặt kịp thời để dập tắt đám cháy.
Rất may hôm nay là ngày nghỉ nên không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, toàn bộ máy móc và thiết bị văn phòng đã bị cháy rụi.
Khu vực sản xuất của công ty vẫn hoạt động nhưng ở cách xa khu văn phòng nên không bị ảnh hưởng.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng nay, tại khu vực văn phòng của công ty.
Có một nhóm thợ đang sửa chữa và lắp đặt các thiết bị máy móc.
Khoảng 11 giờ trưa, nhóm thợ thi công sửa chữa ra về thì khoảng một tiếng sau đám cháy xảy ra.
Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Thời gian gần đây, tỉnh Quảng Bình khuyến khích các dự án đầu tư may công nghiệp.
Nhằm tạo việc làm tại chỗ cho lao động và góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Nhờ vậy, tại địa phương này đã hình thành nên ngành may mặc với hàng nghìn lao động được giải quyết việc làm.
Trong đó có nhiều người từng phải xa quê tìm việc, nay trở về làm may xuất khẩu ở làng.
Ghi nhận của phóng viên Thời sự Nhân dân.
Được xây dựng tại cụm công nghiệp làng nghề thị trấn Quán Hầu, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Công ty trách nhiệm hữu hạn SND là công ty may chuyên cung ứng hàng may mặc xuất khẩu sang các nước Âu Mỹ.
Qua gần 3 năm hoạt động, công ty đã dần khẳng định được vị thế.
Qua đó đã thu hút hàng trăm lao động trẻ từng xa quê trở về làm việc.
Nếu mà trước đây quê hương mình có công ăn việc làm thì mình đi các nơi các phương.
Bây giờ thì ở đây là mình có công ăn việc làm là mình về đây vẫn cảm thấy là ăn cái rau cái ráng hoặc là cuộc sống ở quê mình là vẫn sướng.
Nên em mong muốn là bạn bè với anh em ở các nơi hãy về quê hương mình là làm giàu ở quê hương mình.
Chứ đi làm ngoài kia thì lương lậu thì nó vẫn ngang ngang ở đây, nhưng mà về đây thì nó gần nhà gần cửa này.
Rồi là nhiều cái nó tiết kiệm được nhiều hơn.
Chế độ nó, công ty nó rất là thoải mái.
Nhiều cái chế độ công ty đều có hết.
Chúng tôi muốn gắn bó với công ty ở đây.
Với hệ thống trang thiết bị hiện đại, dây chuyền sản xuất tiên tiến từ Nhật Bản.
Công ty trách nhiệm hữu hạn SND Quảng Bình đã sản xuất ra các sản phẩm áo sơ mi bảo đảm chất lượng cao.
Năm 2016, công ty sản xuất gần 3 triệu sản phẩm với doanh thu hơn 65 tỷ đồng.
Đến nay, công ty thu hút.
Gần 800 lao động, chủ yếu là lao động nữ tại địa phương với thu nhập 4,5 triệu đồng một người một tháng.
Ngoài cái hoạt động sản xuất kinh doanh của công ty.
Thì công ty cũng thường xuyên quan tâm đến cái đời sống của cán bộ công nhân viên của công ty. Đấy.
Và đồng thời là các cái chế độ chính sách như bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Thì công ty tham gia đầy đủ cho người lao động.
Và công ty cũng tổ chức bữa ăn cơm ca để trưa cho người lao động.
Đấy, thì nhân các cái dịp lễ Tết thì chúng tôi cũng đều có quà động viên tinh thần cán bộ công nhân viên.
Cũng như tổ chức các cái lễ hội, các cái cuộc thi để anh chị em có cái môi trường và có cái điều kiện.
Giao lưu, học hỏi cũng như nâng cao cái đời sống tinh thần cho cán bộ công nhân viên trong công ty.
Hiện tại, công ty trách nhiệm hữu hạn SND đang tiếp tục đầu tư mở rộng giai đoạn 2.
Và dự kiến sẽ tuyển thêm 1.000 lao động.
Như vậy, mở ra nhiều cơ hội.
Lao động trẻ xa quê tìm việc trở về làm việc tại ngay quê hương.
Đây là điểm sáng trong việc chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp.
Và giải quyết việc làm cho người lao động tại Quảng Bình.
Trong phần tin quốc tế, Triều Tiên hối thúc Hàn Quốc hủy triển khai THAAD.
Thành viên mạng lưới đánh bom Manchester của Anh vẫn ngoài vòng pháp luật.
Thưa quý vị, Triều Tiên mới đây hối thúc Hàn Quốc hủy kế hoạch.
Triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD của Mỹ tại Hàn Quốc.
Hãng thông tấn Triều Tiên KCNA dẫn phát biểu của người phát ngôn Ủy ban Hòa bình Quốc gia Triều Tiên cho biết.
Ngày càng có nhiều tầng lớp nhân dân tại Hàn Quốc đề nghị hủy bỏ việc triển khai THAAD.
Ủy ban trên đồng thời chỉ trích các nhân vật bảo thủ Hàn Quốc đang bảo vệ việc bố trí THAAD.
Cũng như việc chính phủ mới của Hàn Quốc đang áp dụng cách tiếp cận nước đôi.
Trước đề nghị của công chúng về việc rút hệ thống phòng thủ này.
Trước đó, tân Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và Đảng Dân Chủ từng kêu gọi hoãn kế hoạch bố trí THAAD.
Vì cho rằng chính quyền tiền nhiệm chưa tham vấn người dân về vấn đề này.
Hãng hàng không Anh British Airways hôm nay nối lại một số chuyến bay từ hai sân bay quốc tế.
Ở London lớn nhất Anh sau một ngày hỗn loạn vì hệ thống máy tính toàn cầu của hãng bị lỗi.
Sự cố máy tính làm hàng loạt chuyến bay không thể khởi hành và hàng ngàn hành khách.
Phải xếp hàng nhiều giờ.
British Airways ra tuyên bố vô cùng xin lỗi vì sự gián đoạn lớn gây ra cho hành khách.
Và cho biết hãng đang nỗ lực vận hành một lịch bay gần như bình thường các chuyến bay.
Từ sân bay Gatwick và phần lớn chuyến bay từ sân bay Heathrow vào hôm nay.
Tuy nhiên, sân bay Heathrow cho biết có thêm một số chuyến bay British Airways bị hoãn.
Hoặc hủy trong ngày hôm nay và thông báo hành khách không nên đến sân bay này.
Trừ khi đã đặt vé lại trên các chuyến bay khác.
British Airways cho biết sẽ sớm hoàn tiền hoặc đặt chỗ lại cho hành khách bị ảnh hưởng.
Và đã đưa ra chính sách đặt chỗ lại linh hoạt hơn.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Anh cho biết có khả năng nhiều thành viên thuộc mạng lưới.
Những kẻ đánh bom tại Manchester vẫn chưa bị bắt giữ sau khi mức độ đe dọa khủng bố.
Đã được hạ thấp do những tiến triển trong quá trình điều tra vụ việc.
Trả lời phỏng vấn báo chí, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Anh bà Amber Rudd nói rằng.
Rất có khả năng còn một số đối tượng trong nhóm khủng bố này vẫn chưa bị bắt giữ.
Các cơ quan chức năng vẫn đang điều tra.
Hiện đã có 11 nghi can bị bắt giữ.
Bà Amber Rudd cũng cho biết thêm, các cơ quan an ninh đã có một số thông tin.
Về thủ phạm Salman Abedi từ trước khi xảy ra vụ đánh bom ở Manchester.
Tuy nhiên, vị bộ trưởng từ chối tiết lộ chính xác đó là những thông tin gì.
Trước đó, Thủ tướng Anh Theresa May tuyên bố với những tiến triển đạt được.
Trong quá trình điều tra vụ đánh bom tại Manchester.
Các chuyên gia tình báo đã quyết định hạ thấp mức độ đe dọa từ mức cao nhất.
Nguy kịch có nghĩa là một cuộc tấn công có khả năng sắp xảy ra xuống mức nghiêm trọng.
Tính đến ngày hôm nay, lũ lụt ở Sri Lanka làm chết hơn 140 người.
Các đội cứu hộ vẫn đang nỗ lực giúp đỡ hơn nửa triệu người dân.
Chịu ảnh hưởng bởi trận lũ lụt tồi tệ nhất ở đây kể từ năm 2000.
Trực thăng phân phối hàng cứu trợ đến với những địa phương bị cắt nước.
Đồng thời đưa những người bị thương và bị bệnh đến với các phòng khám.
Những người có nhà cửa bị ngập lụt đã tìm được nơi ẩn náu.
Ở các vùng đất cao hoặc các trung tâm sơ.
Tán, Sri Lanka đã đưa ra lời kêu gọi viện trợ đặc biệt.
Trong lĩnh vực tìm kiếm, cứu hộ.
Đáp lại, Ấn Độ đã gửi 3 tàu hải quân cùng với các nguồn cung cấp viện trợ đến nước này.
Giới chức y tế Ấn Độ ngày hôm nay cho biết nước này đã ghi nhận.
Ba trường hợp nhiễm Zika đầu tiên, trong đó có hai thai phụ.
Quan chức cấp cao Bộ Y tế Ấn Độ thông báo ba bệnh nhân sinh sống.
Tại bang miền Nam Gujarat đã bị lây nhiễm Zika trong nước.
Bởi trước đó họ chưa từng ra nước ngoài.
Quan chức này cho biết ba người đã bình phục.
Trong đó hai thai phụ sinh ra những đứa trẻ khỏe mạnh.
Trước đó, trong một tuyên bố ra ngày 26 tháng 5.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết nhà chức trách Ấn Độ đã thông báo.
Cho WHO về ba ca nhiễm trên hôm 15 tháng 5 sau khi phát hiện các trường hợp này.
Nhờ một chương trình xét nghiệm máu định kỳ.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái, chào tạm biệt.